Lợi dụng ba con nhỏ nhằm thực hiện hành vi phạm tội tại Sơn La, đối tượng Sộng A Thông.
Trú tại bản Trung Chính, xã Mường Hung, huyện Sông Mã vừa bị công an tỉnh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khi lực lượng chức năng vây bắt một đối tượng đang giao dịch mua bán ma túy với Sộc A Thông.
Đã nhanh chóng tẩu thoát vào khu vực biên giới giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tổ công tác tổ chức truy đuổi những đối tượng đã lẩn trốn vào rừng sâu.
Vật chứng thu giữ gồm 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,9 kg.
Hơn 11.900 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 1,1 kg.
Điều đáng nói là đối tượng Sộc A Thông đã lợi dụng ba con nhỏ tuổi từ 1 đến 4 đi mua đồ.
Nhưng mục đích chính vẫn là thực hiện hành vi bán ma túy.
Khi đối tượng Thông bị bắt đã thỏa thuận mua chuộc tổ công tác với số tiền là 2 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Khi hàng chục con bạc đang tụ tập đánh bạc tại tổ 6 ấp Phú Hòa.
Xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá mật phục bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ 24 đối tượng, trong đó có 12 nữ.
Tạm giữ số tiền gần 120 triệu đồng, một bộ tài xỉu và một số tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Dư Trung, chú ấp Phú Hòa, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đứng ra tổ chức được hơn một tháng nay. Để tránh sự truy bắt của công an, Trung đã cảnh giới từ xa.
Vị trí tụ điểm đánh bạc nằm ẩn khuất trong khu dân cư và dễ dàng để các con bạc tháo chạy.
Nhằm gây khó khăn cho lực lượng công an khi tiếp cận vây bắt.
Ngoài ra tại tụ điểm đánh bạc này còn có người phục vụ ăn uống và cho vay tiền góp khi con bạc có nhu cầu.
Lợi dụng nhan sắc, nhiều hot girl tự xưng đã lập các tài khoản mạng xã hội để lôi kéo người hâm mộ.
Khi đã tạo được sự tin tưởng thì những hot girl này bắt đầu livestream bán hàng giả, hàng nhái.
Hàng không có hóa đơn chứng tử trên các nền tảng mạng xã hội.
Và câu chuyện này không chỉ khiến cho khách hàng mua phải hàng giả bất bình.
Mà lực lượng chức năng cũng khó có thể kiểm soát khi không định vị được kho hàng để kiểm tra.
Dạo quanh một vòng thị trường mua sắm online trên nền tảng Facebook, Zalo, Shopee, TikTok.
Hàng nghìn sản phẩm được giao bán công khai với giá rẻ đến bất ngờ.
Giá rẻ là vậy, nhưng chất lượng sản phẩm ra sao thì chưa rõ.
Vì tất cả đều là quảng cáo online và mua bán trực tuyến.
Bên cạnh những tiện lợi của việc mua hàng trên mạng thì tôi cảm thấy cũng có những cái hạn chế.
Ví dụ như là có thể là mua phải hàng giả, hàng nhái hoặc là sẽ ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm.
Khi mà mình không được trực tiếp được sờ nắm như kiểu mình mua hàng truyền thống.
Thời gian qua, lực lượng chức năng cũng đã bắt và xử lý nhiều đối tượng đột kích nhiều kho hàng.
Phát hiện hàng loạt những vụ việc liên quan đến hàng giả, hàng nhái, hàng không có hóa đơn chứng từ.
cụ thể mới đây lực lượng chức năng cũng đã bắt và xử lý nhiều đối tượng đột kích nhiều kho hàng
đã đột kích một kho hàng tại khu đô thị đô nghĩa thuộc phường yên nghĩa quận hà đông
Thành phố Hà Nội của hot girl Nguyễn Hoàng Mai Ly.
Tại đây hàng nghìn sản phẩm là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hàng gia dụng, tiêu dùng.
Phần lớn sản phẩm không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thể nói là đối tượng đã bán hàng trên đồng thời một lúc trên rất nhiều các nền tảng.
Đặc biệt các nền tảng bán hàng livestream Facebook, trên TikTok Shop, trên Shopee, trên Lazada, vân vân. Đây là bao bì mới nha các chị nha, bao bì mới tốt hơn bao bì cũ. 500 hộp. Em chốt cho 500
Kết hợp rất nhiều các đối tượng, những cái người nổi tiếng khác nhau để cùng livestream, cùng chia sẻ.
Thực hiện quyết định 319 của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi đã tăng cường công tác kiểm tra về hàng giả, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Qua các sàn thương mại điện tử như các Zalo, Facebook và TikTok.
Qua cái thời gian theo dõi và tìm hiểu thì phát hiện lên một cái cơ sở điển hình kinh doanh.
Và bán những cái sản phẩm qua các sàn thương mại điện tử với số lượng hàng hóa rất là lớn.
Chúng tôi đã tiếp tục kiểm tra để thu giữ hàng lượng hàng hóa này và để xử lý theo quy định pháp luật.
Có thể thấy, việc kinh doanh online gây ra không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Cho công tác xác minh địa điểm kho hàng, nhất là các đối tượng thường thuê căn hộ trung cư.
Vừa làm nhà ở, vừa làm điểm tập kết trung chuyển hàng hóa.
Các khu vực này thường có an ninh bảo mật cao, gây khó khăn cho công tác tiếp cận trinh sát.
Và để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, mỗi khách hàng khi mua bán online.
Cũng nên yêu cầu người bán cung cấp đầy đủ giấy tờ sản phẩm để có thể kiểm chứng sản phẩm.
Một cách rõ ràng hơn và tránh tiếp tay cho những đối tượng kinh doanh hàng giả được dịp lộng hành.
Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công hai đường dây buôn bán tàng trữ pháo nổ.
Thu giữ hơn 320 kg pháo.
Trần Viết Thước, chú tỉnh Hà Tĩnh, khi vận chuyển 8 khối pháo hoa loại 49 ống ra địa bàn huyện Can Lộc.
Để bán thì bị lực lượng công an huyện Can Lộc phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra mở rộng, khám xét và giữ người trong trường hợp khẩn cấp, các đối tượng có liên quan.
Lực lượng công an điều tra làm rõ tổng khối lượng pháo tàng trữ và bán ra là hơn 230 kg.
Tiếp đó tại tuyến đường thôn Nhật Tân, xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Can Lộc phát hiện Trần Văn Ước, chú huyện Can Lộc, tàng trữ ba hộp pháo hoa nổ.
Và khai nhận còn cất giấu thêm một hộp pháo nổ loại 49 quả.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an bắt giữ Phạm Văn Vị, thu giữ 21 hộp pháo nổ.
Vị khai nhận toàn bộ số pháo trên mua của một người không quen biết ở huyện Cẩm Xuyên.
Với tổng khối lượng pháo thu được gần 94 kg.
Do có mâu thuẫn, nhóm thanh niên mang theo bình xịt hơi cay, dao, súng tự chế đi giải quyết mâu thuẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố 9 đối tượng.
Trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, đối tượng Phùng Văn Duẩn gọi điện cho Nguyễn Văn Tiến để nói chuyện về mâu thuẫn giữa Tiến và em trai của Duẩn là Phùng Đức Quý.
Trong lúc nói chuyện, hai bên đã thách thức nhau nên Tiến đã gọi thêm một số đối tượng khác.
Chuẩn bị hung khí đến nhà tìm anh em Duẩn và Quý nhưng không thấy.
Khi Duẩn và Quý biết nhóm của Tiến đi tìm mình, liền gọi thêm một đối tượng mang theo hung khí đi đánh nhau.
Riêng Duẩn chuẩn bị một khẩu súng tự chế đến nhà Tiến giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nơi, cả hai nhóm lao vào đánh nhau. Duẩn rút súng bắn hai phát rồi lên xe máy rời khỏi hiện trường.
Sau khi nhận tin báo của người dân, công an huyện Xuyên Mộc đã tiến hành truy xét, đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Đồng thời mở rộng truy bắt thêm các đối tượng có liên quan.
Đang trên đường vận chuyển ma túy từ tỉnh Cao Bằng sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Ly Mí Chứ và Thỏ Mí Say đã bị lực lượng công an tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt quả tang.
Tại quốc lộ 4C đoạn đi qua xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Ly Mí Chứ và Thỏ Mí Say bị bắt giữ cùng với tang vật là 10 bánh heroin.
Tổng khối lượng hơn 3,4 kg, ba điện thoại di động và một xe máy.
Đồng thời lực lượng công an cũng đã bắt giữ đối tượng Ly Vảng Dình là anh trai của Ly My Chứ.
Khi đang chỉ đạo từ xa tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Hai vụ, bốn đối tượng liên quan đến hành vi buôn bán vận chuyển hàng cấm đã bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là gần 140 kg pháo nổ, hơn 5.000 bao thuốc lá điếu.
Trước đó, thông qua vụ bắt giữ xe ô tô chở gần 140 kg pháo trái phép.
Cơ quan công an bắt Nguyễn Văn Sơn, Phùng Tấn Nhi, Đinh Quốc Trung cùng chú quận Ngũ Hành Sơn.
Các đối tượng khai mua pháo từ Gia Lai về bán.
Cùng thời gian trên, Đặng Hồng Hải, chú Quảng Ngãi, đang vận chuyển 5.050 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Từ Quảng Trị vào Quảng Ngãi tiêu thụ cũng đã bị công an thành phố bắt quả tang.
Ngay khi nhận được tin báo về vụ cướp xe máy xảy ra tại khu công nghiệp Phố Nối A.
Huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên. Công an huyện Văn Lâm đã vào cuộc nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Đỗ Văn Kiểm 30 tuổi và Lê Anh Đức 22 tuổi đã thừa nhận.
Dạng sáng ngày 28 tháng 12 đã cướp chiếc xe SH của một thanh niên nhưng bị nạn nhân đuổi theo nên vụ cướp bất thành.
Hai đối tượng cũng thừa nhận chỉ trong tháng 12 năm 2023 đã gây ra 4 vụ cướp điện thoại và xe mô tô khác trên địa bàn huyện Văn Lâm.
Săn bắn động vật thuộc danh mục quý hiếm, Hà Văn Xuôi, 34 tuổi, tạm trú tại huyện Lạc Dương.
Đã bị công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam để điều tra hành vi săn bắn động vật thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Kiểm tra nơi ở của Xuôi, lực lượng chức năng phát hiện một khẩu súng săn và 43 sản phẩm nghi từ động vật hoang dã.
Xuôi khai từ tháng 4 cho đến đầu tháng 11 năm 2023 đã đi theo đường mòn trong rừng để tìm chim và các loại động vật hoang dã săn bắn.
Thịt và xương các động vật săn được xuôi chế biến nấu ăn, còn chân và bộ phận sinh dục đem ngâm rượu.